Chiều nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến vào dự án luật Công an Nhân dân sửa đổi.
Dự án luật này được kỳ vọng là sẽ đem lại nhiều sự thay đổi trong hoạt động của ngành công an.
Nhất là ở tuyến xã. Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì buổi làm việc.
Theo báo cáo thẩm tra của Ủy ban An ninh Quốc phòng của Quốc hội, về cơ bản.
Các đại biểu tán thành việc cần thiết sửa đổi luật Công an nhân dân.
Tuy nhiên, một số đại biểu cho rằng cần thu hẹp phạm vi sửa đổi, nghiên cứu kỹ, thận trọng.
Để đảm bảo tính khả thi, tính ổn định và phát triển, đáp ứng yêu cầu trước mắt và lâu dài.
Về công an xã, đa số thành viên ủy ban tán thành việc quy định công an xã thị trấn chính quy.
Tuy nhiên, đề nghị chính phủ bám sát chủ trương của Đảng về lộ trình chính quy hóa công an xã thị trấn.
Bố trí sắp xếp sử dụng đội ngũ công chức đang làm trưởng công an xã và việc sử dụng công an viên.
Sau khi bố trí công an chính quy về làm việc ở công an xã.
Mục tiêu là làm thế nào để nâng cao, để giữ gìn trị an cho cấp xã là đúng.
Các anh nói là bây giờ tôi mặc cái áo này là bây giờ xuống cái uy ở khu vực xã là không ổn lắm.
Còn công cụ hỗ trợ gần như là không có gì.
Mà bây giờ đòi hỏi phải cần có công an chính quy.
Tóm lại thì tôi đề nghị là chúng ta cân nhắc đối với cái lực lượng mà công an xã theo cái bộ máy này.
Thì chúng tôi thống nhất rất cao nhưng mà phải sử dụng một bộ phận.
Mà anh em đã làm dày công lâu nay.
Bên cạnh đó, vấn đề bảo đảm trật tự an ninh tại các địa phương cũng cần được chú trọng.
Đặc biệt phải có giải pháp tích cực đối với các thành phố trọng điểm, nơi có nhiều người tự thực hiện.
Cái tình hình an ninh trật tự thời gian vừa rồi cũng có một số địa phương có vấn đề.
Và mới đây nhất là cái vụ hai cái hiệp sĩ bắt cướp mà bị chết ấy.
Thì chúng tôi đề nghị là cũng phải đánh giá cái này.
Chúng ta có tồn tại cái lực lượng này không?
Cái việc là truy bắt tội phạm là của cái lực lượng chuyên nghiệp.
Thế thì bây giờ tồn tại những cái tổ chức như thế này thì chắc Bộ Công an cũng phải có cái trả lời về cái quan điểm.
Nếu có thì phải được tổ chức như thế nào, nếu không thì cũng phải có cái quan điểm rõ ràng.
Nhiều đại biểu cũng đề nghị ban soạn thảo cần quan tâm đầu tư xây dựng chính quy toàn diện.
Vì đây là nội dung mới thay đổi căn bản so với quy định hiện hành.
Việc dự thảo chỉ dành một khoản giao cho chính phủ quy định xây dựng công an.
Xã chính quy là không hợp lý.
Theo đó, đề nghị bổ sung quy định mang tính nguyên tắc về chức năng nhiệm vụ.
Mối quan hệ phối hợp và làm căn cứ giao chính phủ về việc xây dựng công an xã thị trấn chính quy.